Mới đây, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Ninh Thuận đang khẩn trương làm rõ vụ việc.
Nữ du khách tố bị một nam thanh niên trong nhóm cho thuê mô tô nước.
Ở khu vực Bãi Kinh, huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận, đánh thủng màng nhĩ.
Cụ thể, ngày 6 tháng 5, ông Nguyễn Văn Hòa, Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Ninh Thuận cho biết.
Đã thành lập đoàn kiểm tra để làm rõ vụ việc.
Ông Hòa cho biết ngay sau khi tiếp nhận thông tin vụ việc, lực lượng chức năng đã cử bà Phạm Thị Thanh Hường, Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh, trực tiếp xuống khu vực xảy ra vụ.
Để nắm tình hình và xử lý.
Trước đó, mạng xã hội liên tục truyền tay nhau một bài viết của nữ du khách NGL đến từ Hà Nội.
Bày tỏ sự bức xúc với thói côn đồ của một nam thanh niên trong nhóm cho thuê mô tô nước.
Ở Bãi Kinh, huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận.
Nữ du khách này bày tỏ sự bức xúc khi đã mất tiền và bị tấn công.
Cụ thể, bài đăng như sau.
Vào khoảng 15 h ngày 2 tháng 5, mình cùng hai bạn nam tới khu du lịch Bãi Kinh.
Bình Hưng cạnh Casa Maya Hotel để tắm biển.
Ngoài phí vào cổng 50.000 một người, bọn mình có thuê thêm thuyền súp với giá 150.000 một giờ.
Tuy nhiên, nhân viên chỉ cho mình loại dùng loại súp không có dây buộc, không hướng dẫn trước khi sử dụng.
Nhất là khuyến cáo về an toàn khi chèo thuyền.
Bạn mình đang trèo thì gặp gió lớn khiến súp bị lật.
Thấy bạn bị sóng kéo vào khu vực vách đá hiểm trở cách xa bờ và bắt đầu kêu cứu.
Mình nhanh chóng chạy lên bờ tìm cứu hộ thì không có người trực.
Mà thay vào đó là một top 5 đến 6 thanh niên tiếp cận offer thuê họ lái mô tô nước với giá 200.000 đồng ra để cứu người.
Lo lắng đi kèm thời gian giải cứu cấp bách, mình đồng ý ngay.
Tuy nhiên, thay vì lái motor ra đưa người trở về trước, họ bỏ mặc bạn mình chơi với tự bơi về bờ.
Mà lái lướt qua đi lái súp.
Sau đó nhóm du khách và một người trong đội mô tô nước xảy ra tranh cãi.
Nhận thấy sự việc căng thẳng, nữ du khách có lấy điện thoại ra quay lại để lấy bằng chứng bảo vệ bản thân.
Thì bị một nam thanh niên bước tới và tấn công.
Theo nữ du khách này, sau khi sự việc xảy ra, nhóm của chị đã cố gắng liên hệ với ngành chức năng địa phương.
Để phản ánh vụ việc nhưng không được tiếp nhận, giải quyết thỏa đáng.
Sau khi trở về thành phố Hà Nội, nữ du khách đi bệnh viện kiểm tra, bác sĩ chẩn đoán chị bị thủng màng nhĩ trái.
Thông tin trên sau khi xuất hiện đã nhận được hàng trăm lượt bình luận và chia sẻ.
Đa số các ý kiến đều bức xúc trước hành động côn đồ của nam thanh niên nêu trên.
Đồng thời mong muốn các cơ quan chức năng sớm vào cuộc làm rõ, xử lý nếu thanh niên này có vi phạm.
Nêu ý kiến về hành vi của nghi phạm giở trò với nữ du khách tại homestay ở Hà Giang.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng.
Hành vi của đối tượng là rất nghiêm trọng, xâm hại đến danh dự, nhân phẩm và sức khỏe của nạn nhân.
Đối tượng đã có ý đồ theo dõi nạn nhân từ trước và lợi dụng đêm tối vắng vẻ đã đột nhập vào căn phòng homestay.
Khống chế được nạn nhân để thực hiện hành vi trai gái.
Theo luật sư Thơm, hành vi của đối tượng là rất táo tợn liều lĩnh, coi thường pháp luật và quy tắc sống cơ bản của con người.
Gây mất an ninh trật tự tại địa phương và gây hoang mang lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Đặc biệt là các du khách đến tham quan nghỉ dưỡng, nên cần thiết phải xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Luật sư Thơm đề nghị, vụ án cần được lấy làm án điểm, xét xử công khai tại địa phương.
Để ngoài mục đích trừng trị đối tượng, còn có tác dụng rất lớn trong việc răn đe, phòng ngừa tội phạm.
Và quan trọng nhất, mang lại sự bình yên của địa phương, niềm tin của người dân khi đến tham quan du lịch.
Diễn biến mới liên quan đến vụ việc trên, ngày 23 tháng 9, đại diện công an huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang cho biết.
Đang tiếp tục củng cố hồ sơ làm rõ vụ việc.
Khoảng 00 giờ 30 phút ngày 18 tháng 9, Triệu Tạ Mình đã thực hiện hành vi trai gái với chị Trần Ngọc L.
Sinh năm 1993, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Khu nghỉ dưỡng Hoàng Su Phì Bungalow, thôn Nậm Hồng, xã Thông Nguyên, huyện Hoàng Su Phì, Hà Giang.
Đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Mình đã có vợ và hai con, là lái xe ôm chở khách cho khu nghỉ dưỡng nơi chị Trần Ngọc L bị giở trò.
Tối hôm xảy ra vụ việc, mình do có họ hàng với chủ khu nghỉ dưỡng nên cùng ăn tối tại khu nghỉ dưỡng.
Tại khu ăn uống hôm đó, Mềnh có giao lưu và uống rượu cùng với nhóm của chị L làm hướng dẫn viên du lịch.
Quá trình giao lưu đến đêm mới xong, Triệu Tạ Mình quan sát thấy chị L có biểu hiện say rượu.
Sau đó lễ tân khu du lịch phải đưa chị L lên phòng nghỉ số 5 của khu nghỉ dưỡng.
Đến khoảng hơn 0 giờ ngày hôm sau, đối tượng mình quan sát thấy mọi người đã về phòng nghỉ.
Trong người có men rượu, đối tượng đã thực hiện hành vi trai gái với chị L.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Vụ việc này xảy ra không chỉ gây ảnh hưởng đến sức khỏe mà còn để lại nỗi ám ảnh lớn đối với nạn nhân.
Đây cũng là bài học cảnh tỉnh cho các bạn nữ, nhất là với những người hay đi du lịch một mình.
Hãy lựa chọn những điểm đến an toàn, luôn khóa cửa cẩn thận trước khi ngủ để hạn chế tối đa những bất trắc có thể xảy ra.
Vụ nữ hướng dẫn viên du lịch bị trai bản giở trò nam nữ ngay tại homestay Hoàng Su Phì, Bungalow.
Thôn Nậm Hồng, xã Thông Nguyên, huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang đang gây phẫn nộ trong dư luận.
Ngày 21 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hoàng Su Phì đã tạm giữ hình sự.
Đối với Triệu Tạ Mình, 31 tuổi, xã Thông Nguyên, huyện Hoàng Su Phì để điều tra về hành vi đồi bại mất nhân tính.
Trước đó, rạng sáng ngày 18 tháng 9 tại homestay Hoàng Su Phi Bungalow, Triệu Tạ Mình đã lẻn vào phòng ngủ của chị TNL.
Khống chế và thực hiện hành vi trai gái.
Theo chị L kể lại, kẻ giở trò với chị có quen biết người trong homestay và làm việc tại đây nên đi lại rất tự do.
Chị L còn nhìn thấy Mành xuất hiện trong phòng ăn của homestay nhưng không tiếp xúc với người này.
Một số nhân chứng kể lại, sau khi bữa tiệc kết thúc, mình có bám theo chị L về phòng nhưng chị này không chú ý, có thể do đã say rượu.
Trong buổi tối hôm xảy ra sự việc, chị L xác nhận mình chỉ khép cửa chứ không khóa, do cửa đã bị kẹt từ chiều, chị cũng nhận đây là sơ suất của mình.
Nhận thấy chị L đã say và cửa phòng lại không khóa, mình xông vào khống chế và thực hiện hành vi.
Chị L cho biết trong quá trình giở trò, đối tượng xấu có nói nhiều câu bậy bạ và khiến chị không thở được.
Được biết, các bungalow tại khu homestay Hoàng Su Phì ở cách xa nhau, còn khách du lịch đi chơi cả ngày mệt mỏi nên ngủ say.
Do vậy L không dám hét lên ngay bởi sợ nhỡ nó sát hại mình ở giữa rừng.
Sau một hồi đấu tranh tư tưởng, nạn nhân mới hét lên cầu cứu. Khi thấy đối phương phản kháng quá mạnh, Minh đã bỏ trốn nhưng đã được xác minh danh tính và bị bắt ngay sau đó.
Theo lãnh đạo xã Thông Nguyên, Triệu Tạ Mình có quan hệ họ hàng với chủ cơ sở Hoàng Su Phi Bungalow.
Người này thông tin mình không có việc làm ổn định do có quan hệ họ hàng với chủ homestay Hoàng Su Phi Bungalow nên thường được thuê chạy xe ôm chở khách.
Buổi tối trước khi xảy ra sự việc, nhiều người xác nhận đã nhìn thấy Mềnh ăn cơm tại khu homestay và có giao lưu với đoàn du lịch của nữ hướng dẫn viên.
Điều khiến chị L phẫn nộ nhất chính là thái độ của những người quản lý khu du lịch khi xảy ra vụ việc không hề xin lỗi, không hề đứng về phía người bị hại là chị.
Mà lại bày tỏ mong muốn được thỏa hiệp bằng cách đền bù tiền với mục đích tránh làm ảnh hưởng đến khu du lịch.
Chị L cho hay ngay sau sự việc xảy ra, một người tự xưng là người nhà của nghi phạm có nhắn tin thương lượng giá với chị.
Nữ hướng dẫn viên bức xúc, họ ra giá 80 triệu và nói nếu em khăng khăng và đã quyết tâm vậy thì họ chấp nhận và có ý hù dọa.
Giờ cố gắng giúp anh nhé, em đưa ra một cái giá cụ thể, anh em sẽ cố gắng giải quyết cho xong.
Giờ nhà nó cũng nghèo quá, túng quá, nó mà làm liều.
Lúc đó nói chuyện nó khó ra, cố gắng giúp anh đưa ra một điều kiện cụ thể để hai bên bàn bạc cho xong.
Đáp lại lời mặc cả, chị L quả quyết, em quyết tâm không nhận thỏa hiệp, em chấp nhận bị ảnh hưởng, chấp nhận bị tai tiếng để làm sáng tỏ vụ việc.
Bắt người gây ra vụ việc phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Không thể mượn cớ anh là người dân tộc thiểu số, không thể mượn cớ là làm ảnh hưởng tới du lịch để bao biện cho cái sai.
Bởi em biết chắc chắn ở nơi đây không chỉ có mình em mà còn nhiều nạn nhân khác.
Chị L nói.
Tôi và nghi phạm không hề quen biết nhau. Sau khi giở trò với tôi, nghi phạm nói em có mất gì đâu bằng giọng rất coi thường.
Tôi gọi nhân viên homestay tới thì mọi người đều rất bình tĩnh, nghi phạm còn nói cho anh ta ra ngoài 20 phút để hút thuốc xong vào nói chuyện.
Trái với lời tố cáo của chị L, anh Triệu Mành Kinh, 37 tuổi, chủ homestay Hoàng Su Phì Bungalow cho biết phía homestay đã đến thăm hỏi chị L.
Ngoài ra, phía homestay chỉ gợi ý việc đền bù nếu chị L đồng ý chứ không có chuyện đưa tiền để xin bỏ qua vụ việc.
Anh Kinh nói, ngay sau khi nhận được thông tin, tôi đã tới phòng L để thăm hỏi và động viên cô ấy.
Tại đây tôi cũng có hỏi cô ấy giờ muốn giải quyết sự việc ra sao. L bảo chỉ cần gọi đối tượng mình kia quay lại và xin lỗi cô ấy hẳn hoi thì cô ấy sẽ bỏ qua sự việc.
Sau khi nghe lời nói vậy, anh Kinh đã tìm đối tượng mình quay lại để giải quyết sự việc nhưng không liên lạc được.
Đến tận trưa hôm sau 19 tháng 9, anh này mới gọi được mình về, nhưng lúc này chị L đã gọi chính quyền để tố cáo hành vi của mình.
Cũng theo anh Kinh, về thông tin cho rằng phía homestay dùng tiền để nạn nhân im lặng, bỏ qua sự việc là không chính xác.
Phía homestay chỉ gợi ý đền bù nếu chị L đồng ý chứ không có chuyện đưa tiền ra để xin xỏ bỏ qua.
Hiện phía nạn nhân và chủ homestay đang có những ý kiến mâu thuẫn.
Bên nào đúng, bên nào sai sẽ được lực lượng chức năng sớm vào cuộc điều tra làm rõ.
Hy vọng mọi người sẽ có cái nhìn khách quan về vụ việc và tránh để lại những bình luận ác ý gây tổn thương cho người khác.
Giở trò đồi bại là một trong những tội xâm phạm đến tính mạng.
Sức khỏe, danh dự, nhân phẩm của người khác.
Theo quy định tại Điều 141 Bộ Luật Hình sự 2015, sửa đổi bổ sung năm 2014.
Người nào đe dọa hoặc lợi dụng tình trạng không thể tự vệ được của nạn nhân hoặc thực hiện hành vi đồi bại trái với ý muốn của nạn nhân thì bị phạt tù từ 2 đến 7 năm.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
A. Có tổ chức.
B. Đối với người mà người phạm tội có trách nhiệm chăm sóc, giáo dục, chữa bệnh.
Dê phạm tội hai lần trở lên.
D đối với hai người trở lên.
G làm nạn nhân có thai.
Hát gây thương tích, gây tổn hại cho sức khỏe hoặc gây rối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân, mà tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 31% đến 60.
Y tái phạm nguy hiểm.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm hoặc tù chung thân.
A. Gây thương tích, gây tổn hại cho sức khỏe hoặc gây rối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân mà tỷ lệ tổn thương cơ thể là 61.
B. Biết mình bị nhiễm HIV mà vẫn phạm tội.
C. Làm nạn nhân tử vong.
Phạm tội đối với người từ đủ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi thì bị phạt tù từ 5 năm đến 10 năm.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp quy định tại khoản 2 hoặc khoản 3 điều này thì bị xử phạt theo mức hình phạt quy định tại các khoản đó.
Người phạm tội còn có thể bị cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm.